Vừa mới xây dựng xong cơ sở sản xuất, các doanh nghiệp gốm xứ chuyển vào hoạt động.
Tại cụm công nghiệp gốm xứ Tân Hạnh, tỉnh Đồng Nai bất ngờ nhận được thông báo.
Phải nộp hàng tỷ đồng tiền đầu tư hạ tầng.
Điều này khiến cho hàng chục doanh nghiệp có suy nghĩ rằng cơ quan chức năng thất hứa.
Không thực hiện đúng cam kết hỗ trợ sau khi di rời.
Sau đó các doanh nghiệp này đã cùng ký đơn cầu cứu Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Năm 2014, công ty trách nhiệm hữu hạn gốm mỹ nghệ Hoàng Mỹ bắt đầu vào cụm công nghiệp gốm sứ Tân Hạnh.
Xây dựng nhà xưởng theo chủ trương di rời ra khỏi khu dân cư.
Đến nay doanh nghiệp đã đầu tư nhà máy hơn 30 tỷ đồng sản xuất sản phẩm gốm.
Để xuất khẩu trực tiếp vào thị trường Hoa Kỳ.
Sau bước đầu ổn định mở rộng sản xuất, mới đây doanh nghiệp bất ngờ nhận được thông báo.
Của Ủy ban Nhân dân thành phố Biên Hòa về việc phải đóng số tiền hơn 7 tỷ đồng.
Tiền đầu tư hạ tầng cho diện tích hơn 10.000 m2 thuế đất tại cụm công nghiệp. Doanh nghiệp với mạnh dạn đầu tư vô khu công nghiệp để tiếp tục duy trì cái ngành gốm. Nhưng mà hiện.
Tại giờ dưới cái chỉ đạo mà mới như vậy thì doanh nghiệp không thể nào có đủ khả năng mà để chi trả. Tương tự với hơn 10.000 m2, công ty trách nhiệm hữu hạn gốm Phong Sơn nhận được thông báo.
Phải đóng tiền hạ tầng hơn 7 tỷ đồng.
Khi đã hoàn thành di rời lại bắt đóng một lần.
Số tiền hạ tầng quá lớn đúng lúc thời điểm bị ảnh hưởng nặng nề bởi dịch COVID-19.
Khiến doanh nghiệp khó khăn càng khó khăn hơn.
Hồi đầu thì nói là có hỗ trợ là về cơ sở hạ tầng thì nhà nước hỗ trợ 60.
Doanh nghiệp đóng 40% tụi tôi rất là hoan nghênh.
Nhưng mà tới ngày giờ này tự nhiên bây giờ đưa ra một cái chính sách là không hỗ trợ.
Một cái văn bản là không hỗ trợ mà bắt đóng một lần một thì giờ rất là buồn.
Theo tìm hiểu, năm 2016.
Để hỗ trợ di rời, bảo tồn, phát triển các cơ sở sản xuất gốm trên địa bàn thành phố Biên Hòa.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã ký quyết định.
Trong đó quy định đối với các cụm công nghiệp gốm sứ Tân Hạnh.
Ngân sách tỉnh hỗ trợ 60% tổng mức đầu tư hạ tầng.
Còn lại do các cơ sở sản xuất gốm đóng góp.
Ngoài ra, các cơ sở sản xuất gốm được miễn giảm tiền thuế đất.
Tuy nhiên đến tháng 2 năm nay.
Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã bãi bỏ chính sách ưu đãi trên.
Sau đó hơn 30 doanh nghiệp trong cụm công nghiệp nhận được thông báo.
Phải nộp tiền chi phí hạ tầng một lần.
Với mức thấp nhất là 3 tỷ đồng, cao nhất là gần 20 tỷ đồng.
Lúc khó khăn thế này này, doanh nghiệp còn đam mê làm gốm, phải nói rằng họ nhiệt tình lắm. Mà mình coi như là cái thông báo này gần như họ nói đúng là tạt gáo nước lạnh. Chứ chưa muốn nói là có nhiều cái phát biểu mà hơi nặng một tí của các doanh nghiệp là hình như là đưa họ vào, vận động họ vào, hứa hẹn họ vào, bây giờ gần như là lừa họ vậy. Được biết, sau khi nhận được đơn cầu cứu của các doanh nghiệp trong cụm công nghiệp gốm sứ Tân Hạnh.
Lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Đồng Nai đã giao Giám đốc Sở Công Thương chủ trì.
Phối hợp với các sở ngành liên quan, Ubnd tp Biên Hòa xem xét nội dung đề nghị.
Đến thời điểm hiện tại, các đơn vị liên quan vẫn đang xem xét.
Chưa đưa ra.
Hướng xử lý cuối cùng.